Thưa quý vị, nắng nóng ở Bắc Bộ vẫn đang trong giai đoạn đỉnh điểm.
Và sẽ còn tiếp tục kéo dài trong ngày mai.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở mức là 37 đến 40 độ.
Một số nơi bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Thì mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 40 độ.
Và có nắng nóng đặc biệt gây gắt.
Vì thế người dân cần hạn chế ra đường trong khoảng thời gian trưa chiều.
Cũng như là bổ sung vitamin và nước để đảm bảo sức khỏe.
Theo dự báo của các chuyên gia, từ khoảng chiều tối và đêm mai ngày 22 tháng 6.
Khi vùng áp thấp nóng từ phía tây suy yếu đi.
Thì sẽ hình thành một rãnh áp thấp tại khu vực này.
Khiến cho tại đây sẽ có mưa rào và rông rải rác quay trở lại.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây giảm đáng kể.
Nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt trong vài ngày tiếp theo.
Nắng nóng gay gắt vẫn tiếp tục duy trì tại Trung Bộ trong ngày mai.
Với mức nhiệt cao nhất tại khu vực Thanh Hóa đến Phú Yên là 37 bốn mươi độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 40 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Người dân tại đây thì ngoài việc chủ động hạn chế ra đường vào thời điểm này.
Để bảo vệ sức khỏe thì cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ cháy nổ, cháy rừng bị đẩy lên cao.
Phần còn lại tại các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì cũng có nắng nóng.
Nhưng có phần dễ chịu hơn khi mức nhiệt thấp hơn đôi chút.
Về chiều tối tại Trung Bộ có thể xảy ra mưa rông nhiệt vài nơi.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Sang về phía Nam, tại các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình.
Nên cả hai khu vực này có mưa rào và rông rải rác xuất hiện vào lúc chiều tối và tối.
Còn ban ngày thì vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là từ 30 đến 33 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Trên biển, quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Trong khi đó tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 5, riêng phía Tây Bắc có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi.
Chiều tối và đêm sẽ có thể sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng gai gắt, có nơi xảy ra nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 27 đến 40 độ, có nơi còn cao hơn.